Tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập huyện Nông Sơn, ngày 9 tháng 6 năm 2008, ngày 9 tháng 6 năm 2000.
10 năm qua, bằng sự nỗ lực không ngừng, đoàn kết một lòng của các thế hệ cán bộ, đảng viên và nhân dân huyện Nông Sơn đã làm thay đổi diện mạo một vùng đất nghèo.
Xác định lợi thế phát triển vẫn là nông nghiệp nên 10 năm qua, huyện Nông Sơn luôn tập trung đẩy mạnh chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật, lựa chọn những loại cây giống có tiềm năng cho năng suất cao đưa vào sản xuất, gieo trồng.
Đồng thời chú trọng đến việc xây dựng kết cấu hạ tầng thủy lợi, giao thông nội đồng, hỗ trợ đầu tư cơ giới hóa trong các khâu sản xuất nông nghiệp.
Tỷ lệ hộ nghèo từ 66,8% năm 2008 giảm xuống còn 18.
Vào cuối năm 2017. Tiêu chí bình quân xây dựng nông thôn mới đạt được là 12 tiêu chí một xã.
Với những thành tích đó, Đảng bộ và nhân dân huyện Nông Sơn vinh dự được Đảng và Nhà nước tặng thưởng huân chương lao động hạng 3, nhiều năm liền là đơn vị dẫn đầu trong phong trào thi đua cụm các huyện miền núi của tỉnh.